Cộng đồng nó cũng sẽ dễ dàng hơn. Anh Chính cũng là một trong những thành viên cảm nhận rõ rệt những lợi ích của việc sử dụng thành thạo chiếc điện thoại thông minh.
Sự mặc cảm, tự ti khi phải phụ thuộc vào những người khác đã được gạt bỏ hoàn toàn.
Anh đã làm chủ được cuộc sống của mình khi trở thành ông chủ của một cơ sở xoa bóp tại Hà Nội.
Hay thực hiện những việc tưởng chừng như không thể đối với người khiếm thị.

Còn với một người ham hiểu biết như anh Quân.
Việc khai thác tối đa những tính năng của điện thoại.
Đã mang lại cho anh cả một bầu trời tri thức.
Một trong những việc anh yêu thích.
Đó là đọc báo bằng phần mềm viết riêng cho người khiếm thị.
Hay tìm kiếm những bản nhạc mới.
Chúng tôi có một cái bộ cử chỉ.
Sử dụng để mình học thuộc.
Để mình sử dụng vào trong tất cả các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Mới đầu thì đa số thì bọn tôi phải nghe tiếng nói nó rất chậm.
Xong là để mình nghe nó quen tai dần.
Thì sau này nữa thì chúng tôi nâng dần cái tốc độ nói lên.
Thì là nó tiết kiệm thời gian khi mình nghe hơn rất nhiều.
Thì gần như là hai phần của thế giới đã nằm gọn trong tay rồi.
Sắp tới, những thành viên như anh Quân, anh Chính hay chị Giang.
Đều có thể sẽ là người trực tiếp đào tạo cho những người mù khác.
Đó cũng là mục tiêu của Hội Người mù Thanh Xuân.
Khi mở lớp học nâng cao kỹ năng sử dụng điện thoại thông minh cho người khiếm thị.
Sau đó là những người này sẽ học thêm những cái lớp nâng cao.
Để giúp cho những người hội viên khác.
Các hội viên mà có nhu cầu trong công việc.
Ví dụ như là công việc kinh doanh.
Sinh viên là đang học tập ở các trường đại học.
Và qua đây để đầu tiên là để giúp cho người khiếm thị hòa nhập tốt hơn với cộng đồng xã hội.
Giúp cho người khiếm thị thể hiện được cái khả năng của mình tới cộng đồng.
Là chúng tôi có thể làm được bất cứ điều gì.
Nếu được sự hỗ trợ của cộng đồng xã hội.